Thưa quý vị, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã bắt được 3 đối tượng.
Có liên quan đến hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 2.541 viên ma túy tổng hợp.
Loại hồng phiến và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 15 tháng 12, tại trước số nhà 411 đường Lý Thường Kiệt.
Phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an phường Đồng Phú.
Phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Lê Thị Hồng Vân sinh năm 1996, chú huyện Quảng Ninh, Quảng Bình.
Và Nguyễn Văn Cường sinh năm 1987, chú huyện Lệ Thủy, Quảng Bình, đang có hành vi tàng trữ trái phép.
Viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến, khám xét chỗ ở, chỗ tạm trú của hai đối tượng.
Tại phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới, lực lượng công an đã thu giữ 69 viên ma túy tổng hợp.
Dạng hồng phiến.
Đầu tranh mở rộng, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ Nguyễn Tuyết Trinh sinh năm 1994.
Tạm trú tại thành phố Đồng Hới, Quảng Bình. Khám xét chỗ ở của Trinh, cơ quan công an đã phát hiện.
Thu giữ 2.417 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Văn Biển sinh năm 1987, chú tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang ra quyết định khởi tố.
Để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu tháng 8 năm 2022, biết một gia đình người dân trú tại huyện Châu Thành.
Tỉnh Hậu Giang có con sang Campuchia làm thuê nhưng không được trả lương, thường xuyên bị đánh đập.
Nếu muốn về nước thì phải mang 150 triệu đồng sang chuộc. Biển đã đưa ra thông tin gian dối là có thể giúp.
Đưa con ông này về Việt Nam trong vòng một tuần với chi phí là 95 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền, đối tượng tiêu xài hết. Qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Còn phát hiện Dương Văn Biển bị Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành tuyên phạt 1 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào đầu năm 2022, trong thời gian được hoãn chấp hành án thì đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Đỗ Tiến Phát, 22 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai và Lê Văn Toàn, 28 tuổi, quê tỉnh Lâm Đồng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Đỗ Tiến Phát và Lê Văn Toàn đến địa bàn huyện Thống Nhất xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp.
Khi đi ngang qua công trình xây dựng nhà chị Nguyễn Thị Hoàng Yến, 22 tuổi, ở xã Gia Tân 1, phát hiện không có tường rào.
Không có người trông coi, Toàn đứng ngoài cảnh giới còn Phát lẻn vào trộm một điện thoại di động, một máy cắt gạch.
Một máy khuấy sơn, một máy cân với tổng trị giá gần 23 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát.
Vào cuộc xác minh, công an xác định Phát và Toàn.
Là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an Tây Ninh vừa bắt giữ một vụ vận chuyển hàng hóa là phụ tùng xe ô tô cùng với nhiều linh kiện liên quan khác.
Trong đó không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc, ước tính giá trị hàng hóa khoảng 250 triệu đồng.
Cụ thể vào lúc 5 giờ ngày 14 tháng 12, tại khu vực ấp Bầu Vừng, xã Phước Trạch, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu, công an Tây Ninh bắt quả tang đối tượng Đào Nhân Dưỡng sinh năm 1970, trú huyện Châu Thành.
Chở theo đối tượng tên Phúc đang điều khiển xe ô tô tải biển số 54X 1882 vận chuyển 21 máy xe ô tô các loại.
Cái bửng chắn gió xe mô tô, ba bao tải chứa phụ tùng xe mô tô các loại và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Qua khai thác ban đầu, các đối tượng khai nhận được một người phụ nữ ở huyện Châu Thành thuê vận chuyển xuống Gò Dầu.
Tiền công vận chuyển là 1 triệu đồng một chuyến.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Thưa quý vị.
Một đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức cá độ bóng đá mùa World Cup qua mạng với quy mô lớn.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Triệt xóa thành công.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện một đường dây cá độ bóng đá quy mô rất lớn.
Hoạt động liên huyện liên tỉnh rất tinh vi.
Sau một thời gian tích cực xác minh điều tra, đến ngày 10 tháng 12, hơn 50 cán bộ chiến sĩ chia làm 10 tổ công tác.
Đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây tại Đắk Lắc.
Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng và Đắk Nông.
Bước đầu có 21 đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó cho cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm.
Chúng tôi đã phát hiện và xử lý đường dây đánh bạc.
Quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Theo cơ quan điều tra, trước thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng đã lấy một tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng internet.
Về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các con bạc tại nhiều địa bàn tham gia cá cược.
Các đối tượng không gặp trực tiếp để giao dịch mà dùng tin nhắn điện thoại và các mạng xã hội.
Như Zalo, Messenger, Viber để trao đổi, nhắn tin cá cược bóng đá ăn tiền.
Để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng còn thường xuyên thay đổi sim.
Rác điện thoại, xóa tin nhắn hàng ngày và liên tục thay đổi địa điểm hoạt động. Nói chung em có quen biết mấy người rồi biết họ có nhu cầu đánh bạc, cá độ đá bóng. Thì em có lên trên mạng, lên trên mấy trang kèo nhà cái, em sao chép cái kèo của ở trên mạng về để em gửi cho họ. Rồi gửi bằng điện thoại di động qua tin nhắn điện thoại. Rồi họ đánh cái gì thì em nhận.
Để liên lạc với các con bạc thì em dùng sim rác điện thoại để nhắn tin cho họ.
Đến cuối ngày thì tất cả các tin nhắn trên điện thoại em đều xóa hết.
Thì cứ nghĩ là sẽ không bị công an phát hiện.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 160 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều tăng vật chứng có liên quan.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định chỉ chưa đầy một tháng diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố ông Trần Hùng.
Chuyên viên chính Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương.
Cùng với 35 bị can khác vì liên quan đến vụ sách giáo khoa giả.
Trong vụ án này, ông Trần Hùng bị truy tố tội nhận hối lộ.
Các bị can khác bị truy tố các tội sản xuất, buôn bán hàng giả.
Sản xuất hàng giả, buôn bán hàng giả.
Môi giới hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát.
Cùng nhiều đồng phạm đã tổ chức sản xuất và thực tế nhập kho tổng số gần 9,5 triệu quyển sách giáo khoa giả.
Các loại của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam và các nhà xuất bản khác với tổng trị giá sách theo bìa là 260 tỷ đồng.
Đồng thời tổ chức tiêu thụ tổng số 6,3 triệu quyển sách giả, tổng giá trị sách theo bìa.
Là 164 tỷ đồng với tổng trị giá theo hóa đơn bán lẻ sau khi trừ chiết khấu là 73 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính với tổng số tiền thực tế là 30 tỷ đồng.
Quá trình tiến hành giải quyết vụ việc vi phạm xảy ra tại công ty Phú Hưng Phát.
Lợi dụng chức vụ là tổ trưởng tổ công tác 304 thuộc Tổng cục Quản lý thị trường.
Có quyền tham gia phối hợp với các cơ quan chức năng thực hiện công tác kiểm tra.
Trần Hùng đã nhận 300 triệu đồng của Cao Thị Minh Thuận để xử lý nhẹ vụ buôn sách lậu.
Với vỏ bọc quen biết với lãnh đạo có thể xin việc làm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Cao Thị Thu Hà.
Sinh năm 1990, trú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu, Nghệ An về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2022 đến nay, đối tượng Cao Thị Thu Hà đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Với số tiền là hơn 4,3 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin cho các nạn nhân, đối tượng Hà đã tự xưng.
Mình quen biết lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An, có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Cao Thị Thu Hà đã lừa và chiếm đoạt 850 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Ngoài ra, Cao Thị Thu Hà còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ba bị hại trên địa bàn huyện Diễn Châu và Nghĩa Đàn.
Với số tiền là 3 tỷ 470 triệu đồng bằng hình thức lừa mua xe ô tô giá rẻ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử hình sự sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, 36 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, 9 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 16 tháng 1, anh Nguyễn Văn Lương, 32 tuổi, quê tỉnh Lâm Đồng, đang nhậu tại một nhà nghỉ ở xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu.
Thì có Tuấn đến cùng uống rượu. Trong lúc uống rượu với nhau, giữa Lương và Tuấn mâu thuẫn.
Tuấn lấy con dao đâm nhiều nhát trúng người gây thương tích 39%. Sau khi gây án, Tuấn đã đến công an đầu thú.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định hành vi của bị cáo Tuấn đã dùng hung khí nguy hiểm đâm liên tiếp vào vùng trọng yếu trên cơ thể anh Lương.
Nạn nhân không chết là do được cấp cứu kịp thời nên đã đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Một nhóm đối tượng mang theo nhiều hung khí tự chế chuẩn bị đi đánh nhau vừa bị công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu phát hiện.
Và ngăn chặn kịp thời, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua công tác nắm tình hình, vào tối ngày 15 tháng 12, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Giá Rai phát hiện có 30 thanh niên.
Mang theo nhiều hung khí tự chế đang tụ tập tại một quán cà phê trên địa bàn phường 1 thị xã Giá Rai nên tiến hành mời về trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Qua điều tra, lực lượng chức năng xác định nhóm này đang tụ tập chuẩn bị đi đánh nhau.
Nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn giữa đối tượng Nguyễn Quốc Phú, sinh năm.
2004 và một thanh niên khác trong lúc đá bóng dẫn đến cự cãi.
Tối cùng ngày, khi thấy Phú đang ngồi uống cà phê cùng nhóm bạn, thanh niên này đã rủ thêm 7 người khác đến quán đuổi đánh nhóm của Phú.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 7 dao tự chế, 2 gậy ba khúc, 3 gậy inox.
Và vào tối ngày hôm qua, Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã ra quân tổng kiểm tra lưu trú trên địa bàn.
Và phát hiện 7 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Theo đó, các tổ công tác của công an phường Hòa An đã chia nhau xuống tận các khu dân cư, nơi tập trung nhiều nhà cho thuê trọ.
Cũng như kiểm tra hành chính đột xuất các trường hợp khả nghi đang lưu thông trên địa bàn.
Qua thử test, phát hiện 7 thanh niên dương tính với chất ma túy, phần lớn là thuốc lắc.
Tại cơ quan công an, số thanh niên này thừa nhận mới sử dụng ma túy khi đang vui chơi tại một số cơ sở giải trí ở trung tâm thành phố.
Hiện công an phường Hòa An đã lập biên bản và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Là những nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt của lực lượng công an nhân dân.
Và với tinh thần đó, năm 2022 tiếp tục là năm thứ tư liên tiếp, lực lượng công an đã nỗ lực kéo giảm tội phạm.
Điển hình như tội phạm về trật tự xã hội được kéo giảm 6,5.
Theo đó, các vụ việc phức tạp đều được xử lý hiệu quả ngay từ khi mới phát sinh, không để xảy ra tình trạng bị động, bất ngờ.
Những diễn biến mới của tội phạm ma túy năm 2022 đó là các đường dây tội phạm tổ chức điều chế sản xuất ma túy.
Từ các loại tiền chất hóa chất, sau đó tẩm vào thảo mộc, đồ ăn thức uống và tinh dầu thuốc lá điện tử để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Những diễn biến này đã được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ động nhận diện và có phương án đấu tranh hiệu quả trong thời gian vừa qua.
Trong năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã khám phá gần 20.000 vụ.
Bắt gần 30.000 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật về ma túy. Tội phạm ma túy là một trong tội phạm điển hình, là tội phạm xuyên quốc gia và có tính quốc tế. Và cũng như đồng chí Bộ trưởng cũng đã phát biểu chỉ đạo, tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm. Đây có thể tôi nói là tội phạm gốc, tội phạm nguồn. Và việc đấu tranh phòng chống ma túy.
Là phải xác định là gian khổ lâu dài và kiên trì. Có thể nói là đây là cũng là cái lúc rất là thuận lợi, được sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo bộ và các cấp lãnh đạo như Đảng, Nhà nước, Chính phủ. Nổi lên trong năm 2022 còn có tội phạm cờ bạc với hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Hàng loạt các đường dây tội phạm cờ bạc có quy mô lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Đã bị lực lượng công an triệt phá trước trong những ngày diễn ra giải vô địch bóng đá thế giới.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, từ đầu mùa World Cup 2022.
Công an toàn quốc đã triệt phá hơn 60 vụ tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bắt giữ hơn 150 đối tượng với số tiền giao dịch hàng chục nghìn tỷ đồng.
Kết quả này đã thể hiện sự chủ động và nỗ lực rất lớn của lực lượng cảnh sát hình sự.
Góp phần vào công cuộc kéo giảm tội phạm, tạo môi trường lành mạnh an toàn cho người dân.
Ngay từ ban đầu thì theo thực hiện ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cục Hình sự cũng như là chức năng của phòng 4 thì cũng đã nghiên cứu triển khai thực hiện.
Từ công tác nghiệp vụ cơ bản cho đến công tác đấu tranh, và đặc biệt là nâng cao cái trách nhiệm của những người đứng đầu.
Và của cán bộ chiến sĩ phụ trách địa bàn đến thời điểm hiện tại đã giảm hơn 12% so với năm 2021.
Và chúng tôi đang tiếp tục thực hiện về các giải pháp để làm sao tiếp tục thực hiện đúng cái ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Tình hình thế giới trong nước đặt ra yêu cầu rất khó khăn nặng nề trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, đặc biệt là tội phạm về trật tự xã hội.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an đến công an các đơn vị địa phương và đến từng cán bộ chiến sĩ.
Luôn nhận thức được ý nghĩa của nhiệm vụ kéo giảm tội phạm.
Từ đó đem lại kết quả, đó là từng địa bàn cơ sở được giữ vững, đảm bảo về an ninh trật tự. Giao và quán triệt thực tế đến tận cán bộ chiến sĩ của từng công an các phường và các đội nghiệp vụ, và nhất là đối với các đồng chí được phân công theo dõi các địa bàn. Và chỉ huy quận cũng đã tham mưu cho các phòng ban nghiệp vụ ở trên công an thành phố đánh giá tình hình những loại tội phạm nào nổi trên địa bàn, hay nó có những cái biện pháp, có giải pháp để mà phòng ngừa đối với các loại tội.